Thông tin từ Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam cho biết.
Địa phương này đang có nhiều chính sách hỗ trợ người dân, doanh nghiệp chuyển dần từ trồng rừng gỗ nhỏ.
Sang trồng rừng gỗ lớn nhằm khuyến khích mở rộng nâng cao giá trị kinh tế rừng.
Ngay sau khi có chủ trương này, người trồng rừng ở các huyện miền núi của tỉnh.
Đã liên kết thành mô hình hợp tác xã phát triển rừng gỗ lớn gắn với đẩy mạnh chế biến gỗ sau thu hoạch.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Hợp tác xã Nông nghiệp Hiệp Thuận ở xã Hiệp Thuận, huyện Hiệp Đức, tỉnh Quảng Nam.
Hoạt động trong lĩnh vực trồng rừng gỗ lớn và chế biến gỗ ra đời đầu tiên ở tỉnh Quảng Nam.
Với tổng diện tích khoảng 750 hectare rừng keo gỗ lớn để phục vụ cho việc sơ chế gỗ cây thành gỗ miếng.
Cung cấp cho các nhà máy sản xuất gỗ ghép thanh công nghiệp.
Hợp tác xã dành gần 6.000 m hai đất để ươm và cung cấp nguồn cây giống cho người dân với giá thấp hơn thị trường.
Gỗ lớn là mình trồng để phải được.
7 năm trở lên mình mới khai thác.
Mà trong cái gỗ dăm thì họ có trồng 4 năm đến 5 năm họ khai thác.
Mỗi lần khai thác đi là phải tốn công trồng lại, công chăm sóc.
Mà trong khi đó mình để từ 4 năm, 5 năm rồi mình để thêm 2 năm nữa.
Diện tích cây keo thì nó mới đủ lớn ra để có gỗ xẻ nhiều.
Nên là mình thấy cái khoảng thời gian mà chăm sóc đó mình không cần, không có.
Nên là mình hướng tới là mình trồng gỗ để lấy gỗ xẻ.
Cái giống phải chuẩn cho tốt á, thì cái hiệu quả kinh tế của cái rừng nó mới bền vững được.
Cho nên là muốn làm được chuyện đó.
Thì mình phải chọn cái giống là.
Thứ nhất là giống đầu dòng.
Thứ hai là giống giống thuần chủng.
Chứ còn mà giống trôi nổi, giống mà không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Thì nó trồng rừng nó kém hiệu quả.
Như hiện nay vườn ươm khoa học xã.
Giống này là giống nhập ngoại, toàn bộ là giống hạt nhập ngoại từ Úc.
Theo tính toán, 1 hectare trồng keo nguyên liệu.
Thông thường sau 5 năm, bình quân thu được từ 40 đến 45 triệu đồng.
Nhưng nếu người trồng keo gỗ lớn trong vòng 7 năm sẽ thu được 150 triệu đồng.
Hiện nay, việc công nhận cấp chứng chỉ tiêu chuẩn rừng quốc tế FSC.
Đối với người trồng rừng gỗ lớn có ý nghĩa quan trọng.
Giúp xác định được nguồn gốc gỗ hợp pháp.
Từ đó sản phẩm gỗ chế biến có thể xuất khẩu ra thị trường thế giới.
Chúng tôi phát triển trồng rừng gỗ lớn là song song với việc sẽ thúc đẩy cái cấp chứng chỉ rừng FSC.
Và phấn đấu là từ nay đến năm 2020 thì đạt 6.000 hectare.
Trong đó là hiện có là được 2.300 hectare rồi.
Cố gắng là kết nối các cái doanh nghiệp đầu tư vào cái lĩnh vực trồng rừng gỗ lớn này.
Đi kèm với đó là đầu tư nhà máy chế biến, đầu tư vườn ươm.
Để mà làm sao giúp tiêu thụ cái gỗ cho nông dân làm ra.
Theo lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam.
Trên địa bàn tỉnh hiện có hơn 2.300 hectare diện tích trồng rừng gỗ lớn.
Được cấp chứng nhận tiêu chuẩn rừng quốc tế FSC.
Dự kiến đến năm 2025.
Tổng diện tích trồng rừng gỗ lớn toàn tỉnh đạt hơn 19 hectare.
Ngoài việc mở rộng diện tích trồng rừng gỗ lớn.
Tỉnh Quảng Nam đang thu hút các doanh nghiệp đầu tư xây dựng nhà máy chế biến sâu các sản phẩm từ gỗ.
Gắn với vùng nguyên liệu nhằm nâng cao giá trị kinh tế từ rừng.